Tại Viện Hàn Lâm Khoa học Hải ngoại ở thủ đô Paris của Pháp đã long trọng tổ chức lễ kết nạp Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Ngọc Điện, Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Kinh tế Luật Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh trở thành thành viên chính thức.
Phát biểu tại buổi lễ, ông Yves Gaza, Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học Hải ngoại đã chúc mừng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Ngọc Điện chính thức trở thành thành viên của Viện Hàn lâm Khoa học Hải ngoại Pháp.
Hy vọng với vốn kiến thức uyên bác của mình, ông Điện sẽ đóng góp vào công tác nghiên cứu giảng dạy ở Việt Nam và Viện Hàn lâm Khoa học Hải ngoại Pháp.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Ngọc Điện bày tỏ vinh dự là người sống tại Việt Nam đầu tiên trở thành thành viên của Viện Hàn lâm Khoa học Hải ngoại của Pháp.
Đây là Viện Hàn lâm do chính quyền Pháp thành lập từ thời kỳ thuộc địa vào năm 1922 với mục đích thúc đẩy sự phát triển học thuật ở các nước gọi là thuộc địa của Pháp.
tôi rất vui
Tôi rất vui là được Viện Hàn Lâm kết nạp vào đây trở thành thành viên.
Và tôi nghĩ rằng đây là một cái cơ hội tốt để tôi có thể góp một cái phần nhỏ bé của mình từ nay về sau.
Giúp cho viện thông qua các cơ quan truyền thông của viện thì giúp cho bạn bè, các giới học thuật ở trên thế giới có điều kiện hiểu biết hơn về Việt Nam.
Mà đặc biệt là về cái tình trạng của luật thực định Việt Nam.
Qua đấy như vậy là góp phần làm cho việc.
Nam trở nên là được hiểu biết một cách là tường tận với bạn bè thế giới.
Như vậy, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Ngọc Điện là người có quốc tịch Việt Nam đầu tiên trở thành thành viên của Viện Hàn lâm Khoa học Hải ngoại.
Trước đó chỉ có một số người Pháp gốc Việt như Bảo Đại, Lê Nguyên Mông, Nguyễn Quỳnh.